Thưa quý vị, đến trưa nay, ông Nguyễn Văn Hà, Chủ tịch UBND huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk cho biết đã truy vết xác định được 59 trường hợp là F1 của nữ ca bệnh 25 tuổi.
Trú tại thôn 7 xã Cư Mốt, huyện Ea Leo, là giáo viên ở thành phố Hồ Chí Minh và tiến hành phong tỏa hàng ngàn người liên quan đến ca bệnh này.
Bên cạnh đó, ngành chức năng cũng đã truy vết được 331 trường hợp là F2 và 129 F3 của ca bệnh này.
Cũng theo ông Hà, hiện lực lượng chức năng đã tiến hành phong tỏa gần 10 địa điểm với hàng nghìn người dân.
Ngoài ra, Ủy ban nhân dân huyện Ea Leo cũng đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 15 đối với thị trấn Ea Drang và xã Ea Huy.
Trước đó vào ngày 25 tháng 5, nữ ca bệnh này đi từ quận 12 tp hcm về địa phương bằng xe khách.
Trong khoảng thời gian từ ngày 25 đến ngày 29 tháng 5, trường hợp này đã đi đến nhiều nơi tiếp xúc với rất nhiều người.
Đây là trường hợp thứ tư dương tính với SARS-CoV-2 ở tỉnh Đắk Lắk.
Yếu tố dịch tễ phức tạp vì lịch trình di chuyển dày đặc tới nhiều địa điểm đông người.